Chánh thanh tra huyện Sìn Hồ Phi Văn Cường, trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ, Nguyễn Duy Hoan cùng với 10 đối tượng khác vừa bị công an tỉnh Lai Châu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu phát hiện đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lớn, trong đó có nhiều cán bộ thuộc cơ quan nhà nước tham gia.
Hình thức đánh bạc rất kín đáo tinh vi, không trao đổi trực tiếp mà chỉ nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã đồng loạt bắt giữ và tạm giữ hình sự 12 đối tượng đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đáng chú ý trong đó có chánh thanh tra và trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.